Trong nhiệm kỳ qua, các phong trào của đoàn tiếp tục có bước phát triển mới, thể hiện rõ vai trò xung kích, tinh thần tình nguyện, sáng tạo của đoàn viên thanh niên.
Tiền để mua đất. Tuy nhiên khi lên quận để xin giấy phép xây dựng thì được Ủy ban Nhân dân quận cho hay.
Thửa đất này nằm trong quy hoạch khu dân cư xây dựng mới.
Theo quy định chỉ được cấp giấy phép xây dựng tạm.
Sau đó người dân đã phải ký cam kết tự tháo dỡ.
Không bồi thường phần công trình theo giấy phép tạm.
Ngoài ra khi xây xong không được hoàn công như giấy phép chính thức.
Trước sự phát triển mới của giáo dục đào tạo hiện nay.
Sự công bằng trong tiếp cận giáo dục có nguy cơ bị đe dọa.
Đây là nội dung được đề cập đến qua bài viết.
Công bằng và chất lượng giáo dục đang bị ảnh hưởng.
Trên báo Thanh Niên số ra hôm nay.
Hiện nay hầu hết các trường đại học cao đẳng dạy nghề.
Và trường phổ thông chất lượng cao tập trung ở thành phố, thị xã, khu đô thị lớn.
Còn vùng nông thôn và các tỉnh lẻ rất ít.
Mặc dù nhà nước đã đầu tư rất lớn cho giáo dục vùng khó.
Tuy nhiên hiện nay ở vùng núi, vùng hải đảo, vùng khó khăn.
Trường học xuống cấp do thiên tai.
Cơ sở hạ tầng giao thông đi lại rất khó khăn.
Nên đội ngũ giáo viên giỏi thường xin chuyển về thành phố, thị xã.
Nên các vùng khó khăn thiếu cả về số lượng và chất lượng giáo viên.
Bên cạnh đó, trong giai đoạn vừa qua.
Nhà nước đã khuyến khích mở rộng hệ thống các trường tư thục.
Và có một số chính sách hỗ trợ cho trường tư.
Nhưng vẫn còn nhiều bất cập.
Liên quan đến câu chuyện về những bất cập lát đá vỉa hè trong thời gian qua.
Trên báo Hà Nội mới hôm nay có bài viết.
Khắc phục bất cập trong việc lát đá vỉa hè tại thành phố Hà Nội.
Yêu cầu tăng cường giám sát cộng đồng. Văn phòng Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã có thông báo chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Kiểm điểm tình hình triển khai công tác thiết kế.
Xây dựng hè đường bảo đảm văn minh đô thị tại các quận, huyện, thị xã.
Theo đó, nhiều địa phương đã hiểu sai chủ trương của thành phố.
Thiết kế thi công vỉa hè bằng đá tự nhiên không bảo đảm kỹ thuật dẫn đến hư hỏng.
Thành phố đã yêu cầu các đơn vị nghiêm túc làm rõ trách nhiệm.
Nâng cao hiệu quả chỉ đạo, giám sát cộng đồng.
Hiện các quận có công trình thi công lát đá vỉa hè đang thực hiện công tác rà soát.
Kiểm tra các dự án theo chỉ đạo của thành phố.
Nếu nhà thầu làm không đúng, không khắc phục kịp thời, quận sẽ đình chỉ thi công.
Cũng trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Xin bồi thường doanh nghiệp quá khổ.
Tại tỉnh Bình Thuận, việc quy hoạch cảng Kê Gà.
Rồi sau đó lại dừng quy hoạch và phải bồi thường thiệt hại cho 12 nhà đầu tư du lịch.
Tại thời điểm năm 2007 cho đến nay đã 10 năm.
Tuy nhiên, hiện công tác bồi thường thiệt hại.
Cho các doanh nghiệp trên vẫn chưa kết thúc.
Nhiều chủ đầu tư đã phải kêu trời vì thủ tục bồi thường quá nhiêu khê.
Các doanh nghiệp đã nộp tất cả giấy tờ theo yêu cầu.
Tổng cộng các tài liệu chứng từ ước tính hơn 1.000 trang giấy A4.
Nhưng Sở Tài chính Bình Thuận vẫn cho rằng.
Chưa đáp ứng được đầy đủ hồ sơ, tài liệu theo yêu cầu.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.